Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết.
Lượng khách qua sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phá kỷ lục từ đầu mùa Tết.
Với hơn 101.000 người, trong đó khách đến hơn 70.000 người.
Dù một số hãng taxi tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng tối đa đầu xe.
Tuy nhiên thì vẫn không đáp ứng được nhu cầu phục vụ cho hành khách.
Ghi nhận trong sáng nay tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Do là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Lượng khách trở lại thành phố Hồ Chí Minh tăng cao hơn các ngày trước đây.
Dù sân bay đã mở thêm làn xe đón khách bên trong nhà giữ xe.
Tuy nhiên, tình trạng ủng ứ khách đón xe vẫn không giảm.
Được biết, do lượng khách trở về thành phố Hồ Chí Minh tăng nhanh.
Các hãng taxi đã huy động thêm nhiều tài xế.
Tuy nhiên, một phần tài xế đang nghỉ Tết chưa trở lại làm việc.
Nên các hãng taxi vẫn chưa hoạt động hết công suất.
Ngoài ra trong dịp này giá xe cũng tăng cao so với những ngày thường.
Quang Thụ đây này thì mình lúc mà mình đi á thì khoảng 30-40 ngàn thôi.
Giờ nó tăng lên 60-70 ngàn thì giá nó tăng gấp rưỡi hoặc gấp đôi.
Mình mới vừa ra xuống sân bay thì mình đang đặt Grab trên điện thoại á.
Thì mình đặt Grab 4 chỗ, hai chị em mình về là 86 ngàn.
Về Cộng Hòa thôi nhưng mà taxi cũng hơi mắc.
Theo dự báo của cảng vụ hàng không miền Nam.
Số lượng khách quay lại thành phố Hồ Chí Minh làm việc sau kỳ nghỉ lễ tăng vọt.
Trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 2.
Sân bay Tân Sơn Nhất khai thác hơn 670 chuyến bay.
Với lượng khách qua sân bay cao kỷ lục.
Hơn 101 khách do thiếu hụt taxi.
Vì vậy giá xe hiện nay cũng tăng gần gấp đôi so với ngày thường.